Tại thành phố Long Xuyên đã diễn ra hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh An Giang năm 2015.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và chỉ đạo tại hội nghị.
Cùng dự còn có đồng chí Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Lãnh đạo các tỉnh thành, các nhà đầu tư doanh nhân doanh nghiệp.
Với chủ đề Kết nối cơ hội, hợp tác thành công, An Giang mong muốn những cơ hội đến với tất cả nhà đầu tư.
Doanh nghiệp và cơ hội được quảng bá hình ảnh của địa phương.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao và tin tưởng hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh An Giang sẽ thành công.
Kết nối cơ hội, hợp tác thành công không chỉ là khẩu hiệu.
Thủ tướng đề nghị tất cả mọi người phải hành động theo tinh thần đó.
Tỉnh ta có con sông Tiền, sông Hậu.
Chảy song song từ Tây Bắc xuống Đông Nam.
Nhưng An Giang chưa bao giờ bị cô lập bởi các con sông.
Các mặt hàng nông thủy sản của chúng ta tham gia vào thị trường quốc tế từ rất sớm.
Từ những con sông và góp phần tạo nên sức hấp dẫn về nông nghiệp Việt Nam từ Á sang Âu.
Dự kiến 2018 chúng ta sẽ có những kết quả ấn tượng về kim ngạch xuất khẩu thủy sản.
Tăng ít nhất trên 14% về lượng và trên 20% về kim ngạch so với 2017.
Hội nghị xúc tiến đầu tư hôm nay là chỉ dấu cho thấy nhiều khả năng 2019 và những năm tiếp theo.
An Giang sẽ tiếp tục có những bứt phá quan trọng đưa địa phương này trở thành một trong những ví dụ thành công.
Sau nghị quyết 120 về phát triển đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng An Giang là nét chấm phá trong bức tranh Mekong.
Là bảo tàng sinh thái tự nhiên và văn hóa độc đáo của đồng bằng sông Cửu Long.
Vậy, An Giang chúng ta ngày nay không chỉ là vựa lúa, vựa cá, là vùng đất linh thiêng với hệ sinh thái đa dạng hàng đầu của đồng bằng sông Cửu Long.
Xét về lịch sử hình thành và phát triển, cha ông chúng ta đã từng mưu xa nghĩ lớn về nơi đây.
Như một vùng biên giới vững chắc về an ninh, sôi nổi về giao thương, hòa bình và thịnh vượng cho nhân dân. Ý tưởng cho ông ta xây dựng đất này.

Thủ tướng cũng khẳng định tiềm năng của An Giang là không cần bàn cãi mà phải làm sao có nhiều nhà đầu tư.
Có nhiều doanh nghiệp đến đây đầu tư và tổ chức các hoạt động kinh doanh để tạo ra của cải cho xã hội, tạo công ăn việc làm cho người dân.